Có 6 vấn đề lớn được báo cáo tại hội nghị trực tuyến toàn quốc chính phủ với các địa phương.
Nhận diện rõ những hạn chế, những điểm nghẽn, từ đó đề ra những nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm.
Có 15 địa phương phát biểu ý kiến, 76 kiến nghị, số kiến nghị của 63 tỉnh thành lên tới 367 vấn đề.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã lưu ý Văn phòng Chính phủ ghi chép đầy đủ các ý kiến phát biểu.
Việc gì cần Thủ tướng Chính phủ và các Phó Thủ tướng Chính phủ giải quyết thì trình Thủ tướng.
Việc gì thuộc các bộ thì giao các bộ giải quyết và có thời hạn cụ thể.
Không được để tình trạng ý kiến của địa phương, của các bộ được nghe nhưng không được trả lời.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh hội nhập quốc tế đã có những kết quả quan trọng.
Có thể nói đây là thời cơ nếu biết tổ chức công việc tốt.
Thủ tướng đặt câu hỏi vấn đề là làm gì, nội lực thế nào để tận dụng cơ hội này.
Thủ tướng cũng chỉ ra các động lực tăng trưởng chính đang có dấu hiệu chậm lại.
Cụ thể trong 6 tháng đầu năm.
Lĩnh vực nông lâm thủy sản tăng trưởng không khả quan.
Lạm phát thấp nhưng áp lực lạm phát tăng vẫn hiện hữu năm 2015.
Do điều chỉnh giá điện và giá dầu diễn biến khó lường.
Thời tiết ảnh hưởng nhiều đến sản xuất nông nghiệp, giá thịt lợn tăng sau dịch.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu cần khéo léo điều hành để đảm bảo tăng trưởng.
Tại hội nghị, Thủ tướng thông báo đã ký đề án tăng cường quản lý nhà nước.
Cần theo dõi cập nhật diễn biến của chiến tranh thương mại.
Đưa ra các giải pháp kịp thời, phù hợp và tận dụng các FTA đã ký.
Kiểm tra ngăn chặn và xử lý nghiêm các hàng hóa.
Đội lốt nhãn mác hàng hóa xuất xứ Việt Nam.
Cách đây ít phút tôi đã ký đề án tăng cường quản lý nhà nước.
Về chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ.
Bộ Công Thương, các cơ quan có liên quan, các địa phương, Bộ Công an.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia phải làm việc này từ cơ sở và cương quyết.
Xử lý những vi phạm lợi dụng này.
Đồng thời với việc này, chúng ta phải đón thời cơ để đón các doanh nghiệp công nghệ.
Doanh nghiệp tham gia chuỗi giá trị toàn cầu ở Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh quan điểm chỉ đạo điều hành nhất quán của chính phủ là kiên quyết không lùi bước.
Trước khó khăn thách thức, kiên định với mục tiêu đề ra, phát huy tinh thần đổi mới sáng tạo.
Quyết tâm hoàn thành toàn diện vượt mức đột phá kế hoạch năm 2019 để tạo đà cho phát triển.
Của năm 2020, dứt khoát không có điều chỉnh bất cứ một chỉ tiêu nào.
Việc rất quan trọng trong góp phần cho tăng trưởng phát triển đó là tiếp tục cải thiện mạnh mẽ.
Thực chất hơn môi trường kinh doanh, nhất là việc sửa đổi các cơ chế chính sách đang gây vướng mắc.
Kể cả công tác thanh tra như đồng chí Lê Minh Khái không được chồng chéo, vân vân.
Vấn đề cải cách thực chất môi trường đầu tư kinh doanh ở mọi địa phương, mọi ngành, đó là nhiệm vụ.
Mà chúng tôi đưa vào nghị quyết 02 là được đánh giá trong hội thi đua cuối năm. Chính vì vậy phải ra lại.
Những cái việc như là kiểm tra chuyên ngành, xử lý nghiêm tình trạng nhũng nhiễu, hối lộ.

thủ tướng yêu cầu đẩy nhanh giải ngân vốn đồng chí lê minh khả thủ tướng yêu cầu đẩy nhanh giải ngân vốn đồng chí lê minh khả
Ba nhóm giải pháp chính, đó là công tác chỉ đạo, các bộ ngành địa phương phải lập tổ công tác cho việc giải ngân, một chế tài là điều chuyển vốn những ngành địa phương giải ngân chậm.
có giải pháp toàn diện hơn phát triển du lịch phân đấu đạt kế hoạch đề ra chú trọng khách quay lại lần hai khách tri tiêu cao
Chú trọng khách quay lại lần hai, khách chi tiêu cao.